Tổng cục trưởng Tổng cục Quản lý thị trường vừa có chỉ đạo lực lượng quản lý thị trường 63 tỉnh thành phố.
Đặc biệt là các cục quản lý thị trường khu vực miền Nam tăng cường kiểm tra và giám sát mặt hàng xăng dầu trước hiện tượng găm hàng xăng dầu.
Theo đó, Cục Quản lý Thị trường ngay lập tức chỉ đạo các đội quản lý thị trường giám sát 24 trên 24 giờ.
Làm việc với các cây xăng để không xảy ra tình trạng thiếu hàng và đóng cửa.
Nếu xảy ra tình trạng hết hàng hay là đóng cửa, đề nghị xử lý ngay lập tức.
Trong trường hợp do nhà cung cấp xăng dầu không giao, các cục quản lý thị trường phải làm việc với các thương nhân đầu mối.
Thương nhân phân phối, tổng đại lý. Nếu phát hiện vi phạm xử lý trong thẩm quyền.
Nếu vượt thẩm quyền, báo cáo về Tổng cục Quản lý thị trường hoặc Bộ Công Thương để xử lý.
Tại các doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu, nếu hết hàng khi kiểm tra giám sát.
Phải đo bồn và đối chiếu hóa đơn mua bán hàng để xác định lượng hàng tồn kho.
Nếu hết hàng do chủ quan của doanh nghiệp và các vi phạm khác phải xử lý nghiêm.
Đảm bảo phải kiểm tra tất cả các vụ việc mà cửa hàng bán lẻ thiếu hàng, hết hàng và đóng cửa.
Thưa quý vị, trong lúc đang tuần tra và kiểm soát trên biển.
Thì Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng tp Hcm đã bắt một phương tiện vận chuyển 100 mét khối dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Khoảng 13 h ngày 28 tháng 8, tổ công tác của Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng Tp Hcm.
Đã phát hiện phương tiện BV 97979 TS do ông Phạm Sĩ Liêu, trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu điều khiển.
Và tổ công tác đã tiến hành kiểm tra và đã phát hiện trong hai khoang tàu có chứa trên 100 mét khối dầu đeo.
Theo lời khai của ông Liêu thì số dầu trên không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của hàng hóa.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây, thưa quý vị, những ngày gần đây thì bào ngư với nhãn hiệu là nhập khẩu Hàn Quốc.
Thì đang làm mưa làm gió tại thị trường online với giá rẻ bất ngờ.
Và người tiêu dùng thì rất là vui mừng khi được cơ hội thưởng thức những món ngon mà lại còn bổ.
Tuy nhiên thì chất lượng bào ngư có đúng với lời giới thiệu hay không là điều mà người tiêu dùng chưa thể kiểm chứng được.
Sau đây thì mời quý vị theo dõi phóng sự của chúng tôi.
Chỉ cần gõ cụm từ bào ngư trên thanh công cụ tìm kiếm của Facebook sẽ.
Bài viết giao bán bào ngư với giá dao động từ 200.000 đến 350.000 đồng cho 1 kg.
Theo một bài viết, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã tìm đến kho bán hàng bào ngư trong vai trò là khách hàng mua sỉ.
Khi phóng viên hỏi về chất lượng của bào ngư thì giá thành thấp như vậy.
Người bán hàng chỉ khẳng định đây là hàng cấp đông nên giá rẻ, không cung cấp được giấy kiểm định chất lượng và giấy tờ nhập khẩu.
Bào ngư này thì 100% hầu như là bảo quản đông lạnh hết rồi. Nếu mà lấy 50 cân thì tớ để 265. Thật ra thì nó cũng phải phụ thuộc vào cách mình để chế biến nữa, chứ không thể là nói là bảo là ngon hơn hay không, mình chế biến mà nó không đúng kiểu cách của nó thì nó không ngon. Khảo sát.
Tại cửa hàng bán hải sản nhập khẩu uy tín trên địa bàn thành phố Hà Nội thì giá cả so với trên chợ mạng có sự chênh lệch đáng kể.
Giá bào ngư tươi sống tại đây có giá không dưới 1 triệu đồng một kg, tùy vào kích thước bào ngư.
Bào ngư ở trên thị trường nó bán trôi nổi đấy là bào ngư nó là đông lạnh và cái size của nó rất là bé.
Thứ hai nữa là bào ngư đấy là.
Hàng là hàng đông lạnh, khi mà rã đông ra thì nó chỉ có khoảng tầm 7.
8 lạng. Thứ hai nữa là chất lượng nó là nó không được kiểm nghiệm, có nghĩa rằng là có những con sẽ bị chết rồi và nó cấp đông.
Theo các chuyên gia, người tiêu dùng nên cẩn thận với những lời mời chào mua bào ngư giá rẻ từ các trang mạng xã hội.
Bào ngư Hàn Quốc và Trung Quốc khác nhau hoàn toàn về cách thức nuôi nên giá cũng sẽ có sự chênh lệch lớn.
Hơn nữa, việc bảo quản đông lạnh hải sản không đúng cách, không đảm bảo quy chuẩn.
Về độ lạnh cũng sẽ làm giảm chất lượng của sản phẩm.
Bào ngư là có giá trị dinh dưỡng rất cao, đồng thời có về mặt y học thì nó có tăng sức đề kháng của cơ thể.
Ngoài ra còn có tác dụng bổ dương.
Thế nhưng mà hiện nay trên thị trường ấy, bào ngư thì giá rẻ như thế thì mình cũng không yên tâm lắm.
Nếu bào ngư mà để lâu quá hoặc là nó bị biến chất rồi thì cũng không còn giá trị dinh dưỡng cũng như là tác dụng về mặt y học.
Vì vậy là mình cũng nghĩ rằng là lên mua ở những cái cơ sở có uy tín.
Cũng như là có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Bào ngư không những là loại thực phẩm tốt cho sức khỏe của con người mà còn là một phương thuốc đông y vô cùng quý.
Nhưng người tiêu dùng cần chú ý hơn về chất lượng và nguồn gốc xuất xứ khi mua sản phẩm.
Đừng vì ham rẻ mà bất chấp mua những thực phẩm kém chất lượng.
Điều này gây ảnh hưởng xấu đến sức khỏe của chính mình và gia đình.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ hỗn chiến một người đâm hai người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp Võ Nguyễn Tuấn Khang, 17 tuổi.
Và Đặng Huỳnh Thanh Nghĩa, 19 tuổi, cùng chú tại thành phố Biên Hòa để điều tra làm rõ.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 8, nhóm của Khang và Nghĩa mâu thuẫn với nhóm của Bùi Văn Nam, 19 tuổi.
Nguyễn Quốc Hùng 22 tuổi và Phan Ngọc Duy 17 tuổi, cùng chú tại thành phố Biên Hòa.
Khi gặp nhau tại khu dân cư thuộc khu phố Vườn Dừa, phường Phước Tân, hai bên lao vào ẩu đả.
Khang đã dùng dao tấn công đâm nhiều nhát vào người Nam và Duy.
Hậu quả Duy tử vong trên đường đi cấp cứu, Nam bị thương nặng.
Công an đã khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai các nhân chứng, Nghĩa và Khang bị bắt sau đó.
Còn về vụ nam thanh niên nghi gây ra vụ cướp tiệm vàng Kim Việt ở ngã tư Trần Cao Vân.
Phan Chu Trinh, thành phố Tam Kỳ của tỉnh Quảng Nam. Công an tỉnh Quảng Nam cho biết đã xác định được danh tính của đối tượng.
Theo đó, nam thanh niên này là Trần Bá Sơn.
23 tuổi, trú tại thôn Tân Phú, xã Tam Phú, thành phố Tam Kỳ.
Qua lấy lời khai ban đầu, Trần Bá Sơn khai có ý định vào cướp tiệm vàng nhưng bị chống trả nên bỏ chạy.
Ngoài ra, lúc gây ra vụ việc này, Trần Bá Sơn có biểu hiện ngáo đá.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 28 tháng 8, một người đàn ông bịt mặt, mặc áo thun, quần jean, chạy xe máy và không đội mũ bảo hiểm đến tiệm vàng Kim Việt.
Tại đây, đối tượng lớn tiếng uy hiếp những người trong tiệm vàng rồi dùng búa đập liên tiếp vào các tủ chứa vàng.
Chứng kiến sự hung hãn của đối tượng, ba người trong tiệm vàng dùng ghế và các vật dụng chống trả quyết liệt.
Nhiều khách hốt hoảng tháo chạy ra ngoài.
Sau khi đập phá thì người đàn ông vứt lại chiếc búa ở hiện trường rồi lên xe bỏ chạy.
Hiện đối tượng đang bị tạm giữ để phục vụ công tác điều tra.
Công an huyện Diễn Châu của tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công một chuyên án.
Đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề lên tới nửa tỷ đồng, bắt giữ nhóm đối tượng cùng nhiều tăng vật.
Sau một thời gian điều tra, vào ngày 16 tháng 8, ban chuyên án đã bắt giữ 8 đối tượng.
Trong đó thì có đối tượng cầm đầu là Tạ Văn Hùng, sinh năm 1996, trú tại huyện Diễn Châu.
Tăng vật cơ quan chức năng thu giữ được là một sổ ghi số lô số đề, 12 cáp ghi số đề và 11 điện thoại di động.
Theo tài liệu của cơ quan công an, Tạ Quang Hùng đã tổ chức đường dây cho các con.
Bạc tham gia đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề, hoạt động có tổ chức để qua mắt lực lượng chức năng.
Các đối tượng liên lạc qua ứng dụng mạng xã hội.
Bước đầu cơ quan điều tra đã chứng minh được số tiền mà các đối tượng dùng để đánh bạc là 500 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Diễn Châu đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Tạ Văn Hùng về tội tổ chức đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề.
Bảy đối tượng còn lại về tội đánh bạc.
Liên quan đến vụ xe khách lạng lách trên cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Các bị can bị khởi tố gồm Phạm Văn Thái, 40 tuổi, chủ của nhà xe Thái Đạt chạy tuyến Bắc Kạn, Nam Định.
Lâm Văn Thảo, 35 tuổi, lái xe của nhà xe Thái Đạt, trực tiếp điều khiển xe khách biển kiểm soát 18B.
Và Nguyễn Văn Duy, 39 tuổi, lái xe ô tô biển kiểm soát 17B.
Chạy tuyến Định Hóa Tiền Hải Thái Bình.
Trước đó, dư luận phản ánh hai xe khách di chuyển trên tuyến cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên.
Có hành vi lạng lách đánh võng gây mất trật tự an toàn giao thông.
Hai xe khách đã nhiều lần tìm cách vượt lên nhau gây nguy hiểm cho các xe ô tô đi cùng chiều di chuyển trên đường.
Qua xác minh, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4 đã tiến hành lập hồ sơ ban đầu.
Và bàn giao toàn bộ tài liệu liên quan cũng như người phương tiện cho công an thành phố Thái Nguyên để.
Theo đúng quy định của pháp luật. Thời gian qua, trên địa bàn của huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai và các vùng lân cận.
Liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm cắp xe máy tại các nơi công cộng, nhà trọ, nhà dân.
Tuy nhiên, với việc nhanh chóng nắm bắt thông tin và truy xét.
Lực lượng công an đã bắt được nhóm đối tượng chuyên thực hiện các vụ trộm cắp nói trên.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành bắt khẩn cấp 4 đối tượng.
Gồm Trần Thanh Tùng 31 tuổi và Nguyễn Văn Toàn 16 tuổi, cả hai quê thành phố Hồ Chí Minh.
Lại Văn Thắng 25 tuổi quê tỉnh Hà Nam và Đinh Xuân Trường 22 tuổi trú tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là nhóm đối tượng tuổi đời còn rất trẻ, nhỏ nhất là 16 tuổi, lớn nhất 31 tuổi.
Chỉ trong thời gian ngắn đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy với thủ đoạn rất tinh vi, xảo quyệt.
Sau khi trộm cắp được, chúng mang đi cất giấu tại nhà nghỉ hoặc những nơi công cộng.
Rồi gọi đồng bọn đến mang đi bán hoặc thay đổi kết cấu xe để sử dụng gây khó khăn.
Cho lực lượng phá án, thời điểm gây án bất kể giờ giấc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện 15 vụ trộm cắp xe máy các loại.
Giá trị hơn 200 triệu đồng tại các huyện Nhân Trạch, Long Thành và quận 7 tp hcm.
Trong đó có ngày Tùng và Toàn thực hiện 5 vụ đua nóng ở các địa bàn trên.
Tất cả tài sản trộm được các đối tượng thay đổi kết cấu để sử dụng.
Hoặc đem bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Để đối phó với tình trạng trộm cắp tài sản dưới dạng là đua nóng các cái xe mô tô.
Lực lượng cảnh sát hình sự khuyến cáo người dân khi tham gia giao thông và khi để tài sản ở nhà.
Nên chủ động quản lý luôn luôn để phương tiện gửi ở nơi có nơi trông giữ xe là cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa, khi ghé hàng quán, chợ búa, nơi công cộng trên tuyến giao thông.
Thì phải để xe ở trong tầm mắt và ở khoảng cách gần.
Khóa cổ xe đầy đủ và nhớ rút chìa khóa xe.
Đồng thời lắp thêm các thiết bị phòng chống trộm, cảnh báo và các thiết bị giám sát trên xe mô tô.
Để phục vụ cho việc phòng ngừa tội phạm và truy vết tội phạm của lực lượng công an.
Ngoài ra đối với lại phương tiện khi để ở nhà dân hoặc là ở trong công ty.
Thì tốt nhất là khi để xe thì chúng ta phải khóa cổ xe, cất chìa khóa.
Ở nơi an toàn. Ngoài ra khóa cổng, khóa cửa, phải bố trí người trông giữ.
Không để chìa khóa ở xe hoặc không mở cửa xe, tạo điều kiện sơ hở để các đối tượng lợi dụng trộm cắp.
Việc triệt phá thành công nhóm chuyên trộm cắp tài sản này.
Đã góp phần rất lớn trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện công an huyện Nhân Trạch tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại